Kiểm lâm thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận và tiến hành thả về rừng một cá thể rắn hổ chúa.
Loài động vật nằm trong sách đỏ Việt Nam và thế giới cần được bảo vệ.
Cá thể rắn hổ chúa dài khoảng 2 mét, nặng gần 2 kg, được anh Nguyễn Ngọc Tuấn.
ngụ phường Long Bình Tân, giao nộp cho lực lượng kiểm lâm Biên Hòa.
Trước đó, anh Tuấn thấy có người dân bán cá thể rắn ở lề đường nên đã mua về với ý định làm thịt để ăn.
Tuy nhiên, nghi ngờ đây là loại rắn quý hiếm nên anh Tuấn đã trình báo hạt kiểm lâm Biên Hòa.
Sau khi nhận diện, đây là cá thể rắn hổ chúa, một loài động vật cấp quý hiếm thuộc nhóm 1B.
Lực lượng kiểm lâm Biên Hòa đã tiến hành thả về rừng tại khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.